Tại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày hôm qua, Công an quận Bình Tân đã khởi tố hình sự một đối tượng sử dụng kim tiêm.
Để thực hiện 300 vụ trấn lột tiền của các tài xế xe tải tại thành phố Hồ Chí Minh trong suốt 4 tháng qua.
Từ nguồn tin báo của người dân về hiện trường hàng ngày trên quốc lộ 1A.
Có một đối tượng thường xuyên đứng ở các ngã ba đèn đỏ để dùng kim tiêm xin tiền các tài xế xe tải đang dừng chờ tín hiệu đèn.
Công an quận Bình Tân đã vào cuộc và nhanh chóng bắt giữ đối tượng Võ Ái Quốc, sinh năm 1971, ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan công an, Quốc khai nhận bị nghiện ma túy gần 2 năm qua.
Để có tiền sử dụng ma túy, Quốc đã dùng kim tiêm đe dọa các tài xế rằng mình bị nhiễm HIV.
Để xin tiền các tài xế từ 20 đến 30 ngàn đồng mỗi lần.
Quốc khai nhận thực hiện thủ đoạn trên từ tháng 7 cho đến khi bị bắt giữ.
Và đã thực hiện trên 300 lần xin tiền của tài xế xe tải.